Tại ngày làm việc thứ hai kỳ họp thứ 9 diễn ra vào ngày 18 tháng 12, Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Khóa 9 đã tiến hành lấy phiếu tín nhiệm đối với 24 chức danh do Hội đồng Nhân dân bầu và phê chuẩn.
Theo hình thức bỏ phiếu kín với ba mức độ: tín nhiệm cao, tín nhiệm và tín nhiệm thấp.
Tại kỳ họp lần này, Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng tiến hành lấy phiếu tín nhiệm đối với.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng, ba phó chủ tịch và các ủy viên Ủy ban nhân dân thành phố.
Về Hội đồng Nhân dân thành phố, các chức danh được lấy phiếu tín nhiệm là trưởng ban và chánh văn phòng.
Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Theo kết quả được công bố cuối ngày 18 tháng 12, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Huỳnh Đức Thơ được 29 phiếu tín nhiệm cao, 15 phiếu tín nhiệm và 2 phiếu tín nhiệm thấp.
Các phó chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng gồm ông Hồ Kỳ Minh được 21 phiếu tín nhiệm cao.
Phiếu tín nhiệm và 4 phiếu tín nhiệm thấp.
Ông Trần Văn Miên được 21 phiếu tín nhiệm cao, 22 phiếu tín nhiệm và 3 phiếu tín nhiệm thấp.
Ông Nguyễn Ngọc Tuấn có 18 phiếu tín nhiệm cao, 25 phiếu tín nhiệm và 3 phiếu tín nhiệm thấp.
Trong số 24 chức danh được lấy phiếu lần này, không có chức danh nào rơi vào khu vực có số phiếu tín nhiệm thấp trên 50%.